Trong khi đó tại Cà Mau vào tối ngày 24 tháng 2, Công an tỉnh Cà Mau đã nhận được tin báo.
Về cái chết của một người đàn ông 90 tuổi trú tại ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi.
Với nhiều thương tích ở vùng đầu.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, chỉ sau vài giờ đồng hồ, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng công an huyện Đầm Rơi đã làm sáng tỏ vụ án giết người cướp tài sản.
Hung thủ là ai và động cơ nào đã khiến cho nghi phạm có thể thực hiện hành vi quyết liệt đến như vậy?
Xin mời quý vị theo dõi ghi nhanh của nhóm phóng viên ANTV tại Cà Mau.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 2, bà Nguyễn Thị Mai Thảo về nhà thì phát hiện cha ruột.
Là ông Nguyễn Văn Phương tử vong ở ngoài sân.
Bà Thảo và người thân đến đưa ông Phương vào trong nhà kiểm tra thì phát hiện trên người ông Phương.
Có nhiều vết thương lạ.
Thêm vào đó, số tiền trên chục triệu đồng mà ông Phuông thường mang theo trên người đã không còn.
Nghi vấn nên gia đình đã trình báo công an xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi.
Vụ việc gây xôn xao tại vùng quê vốn rất yên bình. Tối rồi cái xịt cái bóng đèn của điện thoại mới thấy ông già nằm. Thì tưởng ông già mới vừa té thì kêu thì là mình lại mình xốc ông già lên là ông già đó lạnh rồi, cho nên mới hô lên. Khi ông già vô thì phát hiện là ông già không phải té, thì như là thấy.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp cùng công an huyện Đầm Rơi nhanh chóng đến hiện trường làm sáng tỏ vụ án trong thời gian nhanh nhất.
Qua điều tra, lực lượng thực hiện nhiệm vụ xác định đây là vụ án giết người.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nghi phạm của vụ án đã được xác định là Quách Thành Lâm.
Sinh ngày 28 tháng 10 năm 2005, ngụ tại ấp Tân Hùng, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi.
Đối diện với nhà của bị hại.
Sau khi nhận được tin báo, được sự chỉ đạo sát sao của giám đốc công an tỉnh.
Phòng cảnh sát hình sự đã cử ban chỉ huy phòng cùng điều tra viên, cán bộ trinh sát.
Có nhiều kinh nghiệm trong đấu tranh khám phá.
Chúng tôi kết hợp với công an huyện Đầm Dơi đến ngay hiện trường sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ của mình và trong vài giờ đã xác định đối tượng.
L là thực hiện hành vi phạm tội. Rồi chúng tôi củng cố tài liệu chứng cứ và đấu tranh và tiến hành bắt giữ.
Điều tra theo quy định của pháp luật.
Theo khai nhận ban đầu, do là hàng xóm nên Lâm thường đến nhà ông Nguyễn Văn Phuông chơi.
Và biết ông thường để tiền trong người. Tối ngày 24 tháng 2, biết ông Phuông ở nhà một mình.
Nên Lâm nảy sinh ý định trộm cắp tài sản. Trong lúc thực hiện hành vi thì bị ông Phương phát hiện.
Lâm đã dùng cây gậy đập nhiều nhát vào đầu ông làm nạn nhân tử vong, sau đó lấy đi số tiền gần 12 triệu đồng.
Và đem về nhà cất giấu. Từ những chứng cứ và lời khai thu thập được, lực lượng điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Và thu giữ số tang vật được Lâm cất giấu trong nhà. Hiện đối tượng và tang vật đã được di lý về công an tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.